Đổi mới phương pháp làm việc, cắt giảm thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục.
Là những ưu tiên hàng đầu của tỉnh Lai Châu trong công tác cải cách hành chính.
Với cách làm quyết liệt, sáng tạo, tỉnh biên giới Lai Châu đã tạo bước đột phá.
Khi lần đầu tiên vươn lên vị trí thứ 51 về chỉ số cải cách thủ tục hành chính.
Năm 2019, tỉnh Lai Châu đã quyết liệt chỉ đạo điều hành các thủ tục hành chính.
Với nhiều sáng kiến giải pháp cải cách mới được áp dụng.
Từ đó góp phần đổi mới cơ chế chính sách, từng bước nâng cao chất lượng đội ngũ.
Cán bộ công chức viên chức, sắp xếp và kiện toàn tổ chức các cơ quan hành chính.
Và đơn vị sự nghiệp công lập theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
năm hai nghìn mười chín tỉnh lai châu đã quyết liệt chỉ đạo điều hành các thủ tục hành chính

từ đó góp phần đổi mới cơ chế chính sách từ đó góp phần đổi mới cơ chế chính sách

Trong công tác cải cách thủ tục hành chính ở Lai Châu thời gian qua đã có tác động tích cực, tạo chuyển biến quan trọng.
Làm thay đổi nhận thức của đội ngũ cán bộ công chức, các cơ quan doanh nghiệp.
Đây là tiền đề động lực để địa phương tiếp tục có những đột phá trong thời gian tới.
Góp phần tích cực thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.